Người sở hữu chiếc máy bay xấu số này thiệt mạng, 6 người bị thương đã được đưa tới bệnh viện gần đó để điều trị.
Cơ quan hàng không dân dụng Philippines cho biết các cơ quan chức năng hiện vẫn đang điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn này.